Cả nước có hơn 200.000 người có trình độ đại học trở lên bị thất nghiệp trong quý 4 năm 2017.
Đây là thông tin trong bản tin cập nhật thị trường lao động Việt Nam số 16 quý 4 năm 2017.
Được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố chiều nay.
Trong quý 4 năm 2017, cả nước có hơn 1 triệu lao động trong độ tuổi thất nghiệp.
Tỷ lệ thất nghiệp của người lao động trong độ tuổi giảm còn 2,19.
Mặc dù giảm hơn so với quý 3 năm 2017 21,7 nghìn người.
Nhưng số người thất nghiệp có trình độ đại học trở lên trong quý 4 năm 2017 vẫn ở mức cao, hơn 215.000 người.
Trong khi đó, có trên 545.000 lao động là thanh niên thất nghiệp.
Theo dự báo, quý I năm 2018, tổng số việc làm đạt trên 54 triệu, tăng 150.000 người so với quý 4 năm 2017.
Một số ngành được dự báo có chỉ số sản xuất tăng cao so với cùng kỳ năm trước.
Sẽ tác động đến nhu cầu sử dụng lao động.
Như sản xuất linh kiện điện tử, máy vi tính, sản phẩm quang học, khai thác quặng kim loại.
Sản xuất kim loại, sản xuất giường, tủ, bàn ghế, thoát nước, xử lý nước thải.